Vào lúc 4 giờ ngày 10 tháng 12, tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện tàu chở dầu mang số hiệu HP.
Đang có hành trình có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu HP 1702 gồm hai thuyền viên do ông Đỗ Văn Lương, 54 tuổi.
Trú tại xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, làm đại diện.
Tàu đang chở khoảng 20.000 lít dầu FO không có các loại hóa đơn.
Chứng từ chứng minh mang tính hợp pháp của hàng hóa.
Theo khai báo, số dầu FO trên được ông Lương mua lại tại một tàu chở hàng không rõ số hiệu.
Tại khu vực biển giáp danh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã dẫn giải tàu HP 1702 về cảng đơn vị.
Tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.